Trong 6 tháng của năm 2017, trên địa bàn tỉnh Bình Phước có gần 900 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Mặc dù ngành y tế tỉnh Bình Phước đã và đang thực hiện nhiều giải pháp.
Song tình hình dịch sốt xuất huyết đến nay vẫn diễn biến phức tạp và có chiều hướng tăng nhanh.
Theo số liệu của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước, tính từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 6 tháng.
Tám, tỉnh Bình Phước có thêm 417 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Nâng tổng số ca mắc sốt xuất huyết từ đầu năm đến nay trên 1.300 ca.
Như vậy, bình quân trong mỗi ngày vừa qua, tỉnh Bình Phước có hơn 11 ca sốt xuất huyết.
Trở thành địa phương xếp thứ 9 trong tổng số 10 địa phương có số người mắc sốt xuất huyết cao nhất trong cả nước.